Ngày 31 tháng 1, hai quan chức giấu tên tiết lộ Mỹ đã sẵn sàng cung cấp gói viện trợ quân sự trị giá hơn 2 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Dự kiến lần đầu tiên sẽ bao gồm tên lửa tầm xa cùng các loại vũ khí và đạn dược khác.
Theo các nguồn tin, gói viện trợ vũ khí nói trên có thể sẽ được công bố ngay trong tuần này.
Đợt viện trợ mới cũng sẽ bao gồm các thiết bị hỗ trợ cho hệ thống phòng không Patriot.
Đạn dẫn đường chính xác và tên lửa chống tăng Javelin.
Các nguồn tin xác nhận một phần của gói viện trợ trị giá 1.725 tỷ đô la Mỹ sẽ được trích từ Quỹ sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Cho phép chính quyền của Tổng thống Joe Biden lấy vũ khí từ ngành công nghiệp quốc phòng.
Thay vì từ các kho vũ khí hiện có của quân đội Mỹ.
Ngoài ra, một khoản viện trợ trị giá hơn 400 triệu đô la Mỹ khác dự kiến sẽ được trích từ các quỹ thuộc diện quyền rút vốn của Tổng thống Mỹ.
Cho phép ông chủ Nhà Trắng huy động vũ khí và trang thiết bị.
Từ các kho dự trữ hiện tại của quân đội Mỹ trong trường hợp khẩn cấp.
Khoản viện trợ này dự kiến bao gồm xe chiến đấu bọc thép kháng mìn, hệ thống rocket phóng loạt dẫn đường và đạn dược.